Năm 2020, tỉnh Tuyên Quang phấn đấu sẽ trồng mới 10.000 ha rừng sản xuất, duy trì độ che phủ rừng đạt trên 60%, đồng thời dự kiến khai thác hơn 9.600 ha rừng trồng, đạt sản lượng vào khoảng 880.000 mét khối gỗ.
Theo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Tuyên Quang, toàn tỉnh có khoảng 4.000 ha đất trồng, đất rừng đã khai thác nằm trong kế hoạch trồng rừng vụ xuân, tập trung tại các huyện Sơn Dương, Yên Sơn, Chiêm Hóa.
Hầu hết các diện tích đất đều đã được người dân thu dọn thực bì và tiến hành cuốc hố trồng cây.
Nguồn cây giống phục vụ trồng rừng cũng đã được các cơ sở gieo ươm đáp ứng đầy đủ.
Chi cục Kiểm lâm đề nghị các địa phương khẩn trương rà soát những diện tích đất trống, diện tích rừng đến tuổi thu hoạch, đẩy nhanh tiến độ khai thác, nỗ lực hoàn thành sớm kế hoạch trồng rừng năm 2020 trong khung thời vụ tốt nhất.
tỉnh tuyên quang phấn đấu đến năm hai nghìn hai mươi năm tốc độ tăng trưởng kinh tế ngành lâm nghiệp đạt trên bốn một năm năng suất rừng trồng đạt trên một trăm hai mươi m ba một ha trên chu kỳ